Tình trạng các cây xăng treo biển hết hàng liên tục xuất hiện ở nhiều địa phương, gây ra làn sóng cạnh tranh ngầm trong thị trường. Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu bằng những thông tin thị trường trong tuần. Các siêu thị đồng loạt giảm giá thịt lợn, thịt cừu nhập khẩu khi giá lợn hơi trong nước tăng cao.
Rau củ quả, sản phẩm tinh bột, thực phẩm nhập khẩu cũng được khuyến mãi tại các gian hàng thực phẩm.
Các loại thịt nhập khẩu được giảm giá mạnh, đùi cừu Úc giảm giá còn 409 đồng một kg.
Móng giò lợn của Bỉ còn 79 đồng một kg, tim lợn Tây Ban Nha giá 109 đồng một kg.
Giá rau củ quả nhập khẩu cũng giảm mạnh.
Vải thiều Thanh Hà, Hải Dương và Lục Ngạn, Bắc Giang đầu mùa được bán với giá 25.000 đồng đến 40.000 đồng một kg.
Rẻ một nửa so với năm trước nhưng tiêu thụ khá chậm.
Vải được phân làm ba loại, quả vải to đẹp nhất được bán với giá 35 đồng một kg.
Vải đại trà có giá 30 đồng một kg và vải quả rời giá chỉ còn 15 đồng một kg.
Vải năm nay có chất lượng tốt, mẫu mã đẹp mắt, quả ngọt và to đều.
Tuy nhiên, hàng bán chậm dù giá chỉ bằng một nửa so với năm ngoái.
Với mức nhiệt vượt ngưỡng 40 độ C, chỉ số tia UV cao kèm theo nắng nóng kéo dài.
Đã khiến nhu cầu tìm mua đồ chống nắng tăng cao.
Nhiều khách hàng đã chi tới tiền triệu để sắm những loại áo chống nắng đặc trùng, áo làm mát, áo điều hòa.
Từ 100.000 đồng tới gần 2 triệu đồng một cái, áo chống nắng được giao bán khắp các chợ, mạng xã hội.
Có thêm nhiều mẫu riêng cho nam giới.
Các loại áo chống nắng nhập khẩu có giá 500 đồng một cái.
Đắt nhất trên thị trường là dòng áo chống nắng điều hòa, giá khoảng từ 500.000 đến 1,5 triệu đồng một chiếc.
Lắp kèm quạt gió mini có khả năng làm mát tới 6 đến 8 tiếng đồng hồ.
Thời tiết nắng nóng, hóa đơn tiền điện tăng vọt khiến nhiều người tìm mua công tơ điện có wifi điều khiển bằng giọng nói.
Tính được lượng điện công suất nhỏ, có chức năng đóng cắt nguồn điện từ xa để kiểm tra, so sánh với công tơ điện chính.
Công tơ wifi có độ chính xác đến cộng trừ 1%, cao hơn so với công tơ điện cơ cộng trừ 2%.
Kết cấu nhỏ gọn, thuận tiện lắp đặt.
Sản phẩm được giao bán với giá từ 1,5 đến 1,8 triệu đồng một sản phẩm.
Mặc dù số điện từ công tơ wifi tranh khá nhiều so với số điện do điện lực thông báo.
Nhưng không được cơ quan điện lực chấp nhận vì không được kiểm chứng tại Việt Nam.
Ngay từ ngày đầu tuần, giá vàng trong nước đã vượt mốc 49 triệu đồng một lượng.
Các chuyên gia dự báo tháng 6 có thể sẽ là một tháng rất hỗn loạn của thị trường vàng.
Trong tuần, giá vàng SJC giao dịch quanh mức trên 48 triệu đến 49 triệu đồng một lượng.
Tăng khoảng từ 100 đến 200 nghìn đồng một lượng.
Vàng giao ngay trên thị trường thế giới đã tăng gần 0,9%, đạt 1.728,70 usd một ounce.
Theo Kitco, 87% chuyên gia dự báo vàng sẽ tăng.
Chỉ 7% dự báo vàng giảm và số còn lại cho rằng giá vàng đi ngang.
nhằm thao gỡ khó khăn cho doanh nghiệp hàng không bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín
Thủ tướng Chính phủ đồng ý giảm 50% giá cất hạ cánh tàu bay.
Và giá dịch vụ điều hành bay đi đến đối với các chuyến bay nội địa.
Cùng với quyết định giảm 50.
Giá cất hạ cánh tàu bay và giá dịch vụ điều hành bay.
Thủ tướng cũng yêu cầu trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét.
Giảm thuế bảo vệ môi trường bằng 70% mức thuế hiện tại.
Áp dụng mức giá tối thiểu 0 đồng đối với các dịch vụ chuyên ngành hàng không.
Từ tháng 3 cho đến hết tháng 9 năm 20hai mươi.
Lao động giúp việc trong gia đình được nghỉ ít nhất 6 giờ liên tục trong 24 giờ.
Và bình quân được nghỉ ít nhất 4 ngày một tháng.
Đây là đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trong quy định mới.
Nhằm bảo vệ quyền lợi cho người lao động giúp việc.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang xây dựng dự thảo nghị định.
Quy định về lao động là người giúp việc.
Trong đó, người sử dụng lao động phải cung cấp rõ các thông tin về số lượng thành viên.
Điều kiện ăn ở của người lao động, mức lương và bảo hiểm.
Trách nhiệm bảo đảm thời giờ nghỉ ngơi tối thiểu là 6 giờ liên tục trong 24 giờ.
Và bình quân nghỉ ít nhất 4 ngày một tháng.
Hiện nay, giá bán xăng dầu của hai nhà máy lọc dầu Dung Quất và Nghi Sơn.
Đang chi phối thị trường.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp chủ yếu nhập từ Hàn Quốc do giá cạnh tranh hơn.
Khi nguồn cung xăng dầu khan hiếm, các doanh nghiệp không vội bán ra.
Để kiếm lợi nhuận lớn, tạo thế cạnh tranh ngầm trên thị trường.
Cơ quan điều hành chỉ cần tăng giá 500 đồng trong mỗi lần điều chỉnh giá xăng dầu.
Sau hai hoặc ba kỳ điều hành, tương đương 30 ngày đến 45 ngày.
Mỗi lít xăng giữ lại, doanh nghiệp xăng dầu lãi ít nhất 2 đồng.
Lúc đó lợi nhuận là khủng khiếp.
Thị trường xăng dầu tại Việt Nam đang có những cơn sóng ngầm cạnh tranh và đầu cơ.
Găm hàng đón đầu xăng tăng giá trong bối cảnh nguồn cung nhỏ giọt hiện nay.